Nhân dịp kỷ niệm 72 năm ngày thành lập Quân đội Nhân dân Việt Nam, kỷ niệm 70 năm toàn quốc kháng chiến.
Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi gặp mặt các đồng chí đại biểu.
Đại diện cho các thế hệ cán bộ Cục Tác chiến, Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Cục tác chiến là cơ quan chỉ huy tham mưu tác chiến chiến lược, cơ quan cơ mật trọng yếu của quân đội ta.
Là một trong những cơ quan quan trọng nhất của Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Trong suốt 71 năm qua kể từ khi được thành lập ngày 7 tháng 9 năm 1945, trải qua các cuộc kháng chiến chống thực dân Pháp.
Đế quốc Mỹ xâm lược cũng như trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Cục tác chiến đã làm tốt chức năng tham mưu đề xuất với Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Bộ Tổng tham mưu.
Trực tiếp chỉ đạo ngành tác chiến toàn quân hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ được giao và đạt được nhiều thành tích đặc biệt xuất sắc.
Nói chuyện với các thế hệ cán bộ của Cục Tác chiến, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hoan nghênh và biểu dương.
Những đóng góp của đơn vị hai lần anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.